hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mặc áo thun màu xanh, quần jean, trên người không có giấy tờ tùy thân. Đến chiều tối qua, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã khám nghiệm xong hiện trường.
Thi thể được chuyển về nhà xác bệnh viện để phục vụ công tác khám nghiệm tử thi.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của nam thanh niên xấu số.